Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Hôm nay, đại biểu Quốc hội đã tiếp xúc cử tri tại các địa phương.
Tại thành phố Đà Lạt, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương cùng đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Lâm Đồng.
Đã tiếp xúc với hơn 300 cử tri là cán bộ, công nhân viên chức tỉnh Lâm Đồng và thành phố Đà Lạt.
Tại buổi tiếp xúc, sau khi nghe đại diện đoàn đại biểu Quốc hội.
Đã thông báo những kết quả đạt được trong kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Các cử tri đã bày tỏ niềm tin tưởng, phấn khởi về kết quả của kỳ họp.
Đồng thời kiến nghị một số nội dung mà cử tri quan tâm.
Đề nghị nâng cao chất lượng, số lượng đại biểu bán chuyên trách của Quốc hội.
Cần có định hướng trong công tác đào tạo, bồi dưỡng nguồn nhân lực chất lượng cao.
Có giải pháp để nâng tỷ lệ che phủ rừng, công tác bảo vệ môi trường.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Lâm Đồng.
Đồng chí Trương Thị Mai đã trực tiếp giải trình, làm rõ một số nội dung cử tri quan tâm.
Đồng thời ghi nhận những ý kiến kiến nghị của cử tri để tổng hợp trình Quốc hội.
Và chuyển các cơ quan liên quan xem xét giải quyết trong thời gian sớm nhất.